Trong sáng ngày 8 tháng 5 tại trụ sở chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình tiếp ngài Him Trem.
Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Campuchia.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Trương Hòa Bình mong rằng ngài Bộ trưởng sẽ có những đóng góp tích cực.
Để tăng cường hơn nữa tình đoàn kết, gắn bó và hiểu biết lẫn nhau giữa hai dân tộc.
Đánh giá cao kết quả hợp tác giữa Ủy ban Dân tộc và Bộ Lễ nghi và Tôn giáo trong thời gian qua.
Bộ trưởng Him Chem tin rằng hai nước sẽ tiếp tục nâng cao hiệu quả hợp tác.
Góp phần củng cố và phát triển mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện.